Vài năm trở lại đây, người dân đi trên đường huyện 08 thuộc địa bàn xã Thạnh Trị, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre gặp rất nhiều khó khăn do mặt đường bị hư hỏng nặng.
Cách đây không lâu, vụ việc cây cầu Sáu Chiếm bắc qua sông bị sập nên giao thông qua lại trên đoạn đường này bị tê liệt hoàn toàn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bến Tre.
Sáng ngày 7 tháng 8, một chiếc xe tải chở hàng từ cống đập Ba Lai, huyện Ba Chi sang huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre, khi vừa lên cầu Sáu Chiếm đã làm sập cầu do tải trọng xe quá nặng.
Cây cầu có tải trọng chỉ 1 tấn, nhưng chiếc xe chở tới 20 tấn hàng vào thời điểm xảy ra sự cố.
Hiện chính quyền địa phương đã treo biển cấm tất cả xe hai bánh trở lên và người đi bộ qua cầu.
Giao thông qua lại trên đoạn đường này hoàn toàn bị chia cắt, buộc người dân phải đi đường vòng xa hàng chục km.
Khuya tôi đang ngủ nghe một cái rầm, thì tôi mở cửa chạy ra thì thấy cái xe nó sụp xuống đây, nó sập xuống rồi, sụp xe cầu xuống, nằm tại đây nhưng nó tắt máy.
Rồi tôi có mở cửa ra thì thấy xe nó bị sụp xuống đó.
Rồi sau đó thì một chút sau thì báo công an, anh em đồ lại đông lắm.
Nhưng rồi tới kể cái sáng là cổ xe lên không.
Người dân nơi đây còn rất bức xúc.
Khi đoạn đường dài khoảng 4 km trên đường huyện 08 bị hư hỏng rất nặng, ổ voi, ổ gà xuất hiện hầu như khắp toàn tuyến.
Các phương tiện phải nhích từng chút, vừa đi vừa dò đường vì rất nhiều vũng nước đọng.
Nhiều vụ tai nạn đã xảy ra do những ổ voi chiếm hết mặt đường và chứa đầy nước nên các phương tiện không thể tránh được.
Từ hôm mà mùa mưa tới nay, miễn mùa mưa xuống là vậy đó.
Mấy bà con mà ai mà chạy mà lạ lạ là sơ ý ra đều quẹo qua cua quẹo này đều té hết.
Bởi vậy riết rồi anh em tụi tôi khiết rồi đứng ra mà phụ đỡ bà con, khiết rồi thấy sợ thấy thương, thấy cái xe tới mà chạy lẹ lẹ là tự nhiên dúng mình rồi đó.
Thấy là sợ bà con té là tội nghiệp cho bà con.
Người dân nơi đây đã rất nhiều lần kiến nghị nhưng suốt nhiều năm, con đường này vẫn vậy.
Hễ mùa nắng là đầy bụi, mùa mưa thì lầy lội.
Tội nhất là các em học sinh rất vất vả khi phải đi qua con đường này.
Được biết, hàng năm, huyện Bình Đại đều trích kinh phí để đổ đá nhuyễn nhằm lấp những ổ voi.
Nhưng chỉ vài tháng là đường lại tiếp tục lầy lội như cũ. Còn về hiện nay thì cái con đường của.
DH08 xuống cấp thì địa phương thì cũng có đã chuẩn bị để giảm giá đầu mùa mưa này để tạo điều kiện cho người tham gia giao thông như các em học sinh đi học cho nó thuận tiện. Còn về giải pháp thì lâu dài thì cái nói chung là đường cầu thì ngoài khả năng của địa phương thì địa phương cũng kiến nghị các ủy ban nhân dân các cấp thì cố gắng đầu tư sớm cho địa phương để làm cầu làm đường.
Hiện tại khi cây cầu Sáu Chiếm bị sập, địa phương đã cắm biển báo cấm tất cả các phương tiện kể cả người đi bộ qua lại.
Tuy nhiên hai bên đầu cầu không có lực lượng canh giữ nên bà con vẫn vác xe đạp hàng hóa qua cầu, rất nguy hiểm.